Cuối năm 2019, Ngân hàng Nhà nước đã phát đi thông báo điều chỉnh giảm lãi suất tiền gửi tối đa bằng đồng Việt Nam đồng.
Việc Ngân hàng Nhà nước giảm trần lãi suất huy động và cho vay các lĩnh vực ưu tiên kỳ hạn ngắn là tín hiệu tích cực cho doanh nghiệp, tạo sức bật mới cho năm 2020.
Cụ thể, theo quyết định số 2416 QĐ-NHNN, lãi suất cho vay ngắn hạn tối đa bằng Việt Nam đồng đối với các nhu cầu vốn phục vụ nông nghiệp, nông thôn, xuất khẩu, công nghiệp hỗ trợ, doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Doanh nghiệp ứng dụng công nghệ cao giảm từ 6,5% một năm xuống 6% một năm. Lãi suất cho vay ngắn hạn tối đa bằng Việt Nam đồng của Quỹ tín dụng nhân dân và tổ chức tài chính vi mô đối với các nhu cầu vốn này giảm từ 7,5% một năm xuống còn 7% một năm. Hiện nay lãi suất nó không còn là cái điểm nghẽn đối với nền kinh tế nữa, bởi vì ta hình dung là lãi suất cho vay thực của Việt Nam chúng ta hiện nay nó ở mức là khoảng 4,8 cho đến 5%. Đây là cái mức gọi là trung bình cao so với khu vực và nó phù hợp với cái gọi là mức độ rủi ro của nền kinh tế. Quan điểm của tôi cho rằng là năm nay thì cố gắng giữ cái mặt bằng lãi suất ổn định, doanh nghiệp làm ăn như thế cũng đã rất là thành công với Việt Nam chúng ta.
Quyết định giảm lãi suất của Ngân hàng Nhà nước là tín hiệu rất tích cực cho doanh nghiệp, giúp doanh nghiệp tiết kiệm khoản chi phí tài chính đáng kể để bổ sung vào nguồn vốn tái đầu tư phát triển.
Bên cạnh đó, việc cắt giảm lãi suất cũng sẽ tác động đến tỷ giá khi làm giảm giá trị Việt Nam đồng một cách tương đối.
Vì vậy, việc giảm lãi suất sẽ có tác động hỗ trợ Việt Nam trong hoạt động xuất khẩu.